Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tổ chức họp trực tuyến.
Để bàn về các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đến thời điểm này, Hà Nội có tổng số 114 ca mắc, có 74 ca được phát hiện tại cộng đồng.
Trong đó có 13 trường hợp liên quan đến ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị người dân thực hiện nghiêm chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ, các địa phương tiếp tục tăng cường các đơn vị ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để tiếp nhận thông tin của người dân, thực hiện kiểm tra, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Đồng thời cần tuyên truyền vận động giám sát để người dân thực hiện nghiêm túc giãn cách xã hội.
Thông tin công khai về diễn biến dịch trên địa bàn thành phố để người dân nắm rõ.
Từ đó chủ động công tác phòng chống, tránh tâm lý chủ quan.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng đề nghị người dân khi có biểu hiện ho, sốt.
Thì phải khẩn trương thông tin tới cơ sở y tế trên địa bàn để được xét nghiệm.
Ông Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh tuần này là thời điểm quyết định dịch bệnh có bùng phát hay không.
Các ban chỉ đạo phải trực liên tục, kịp thời nắm bắt thông tin để có biện pháp xử lý.